Cướp tài sản. Sau 7 giờ quyết liệt truy bắt, đến khoảng 10 giờ sáng ngày 21 tháng 8, trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công Mạnh khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn thành phố Lào Cai. Tại cơ quan công an, bước đầu Mạnh khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản. Để thực hiện hành vi trên, Mạnh đã mang theo một con dao Thái Lan vờ đi taxi của anh Long. Khi có thời cơ, Mạnh cầm dao kề vào cổ anh Long để cướp tài sản. Nhưng do anh Long kháng cự quyết liệt nên cả hai vật lộn trên xe khiến anh Long bị dao cứa vào cổ. Sau đó, Mạnh ra khỏi xe rồi bỏ trốn khỏi hiện trường. Tuy nhiên đã bị lực lượng công an bắt giữ sau đó. Anh cái dao và đè vào cổ để uy hiếp, nhưng không ngờ trong lúc vùng vằng thì anh ấy cũng thấy chảy máu, Luận gì không? Chiến không qua Toàn Chiến Luận, Thế Anh không này, Toàn Chiến Luận Thế Anh Đội nhưng không biết là lúc là máu ở đâu. Thế thì đến vùng vằng một lúc xong thì cũng mệt mệt xong rồi là thôi bây giờ tao thả mày đi. Không vội. không này. Anh cho mấy thằng này về nghỉ đi, nó kêu. Cho vào nghỉ Thế xong bắt đầu là em chạy lên trên lán, đi trên lán thì ngủ đến sáng. Thì mỗi ông Lợi thôi. Còn Đinh Dũng thôi này. Sáng thì về thì cũng có một anh ở trên lán nhờ trở về đến cô mới Lào Cai thì về cũng gặp người yêu, Khánh thôi này, Khánh Linh, Khánh Linh, xong rồi vào quán net ngồi chơi, chơi được tầm 5 phút thì các anh vào bắt. Khánh Linh, Tiến Dũng bảo vệ không? Tiến. Năm ông đi bảo vệ không? Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định.
Một nhóm đối tượng có hành vi chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và tiền của một người dân đang đi một mình trên đường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ 35 phút ngày 19 tháng 8, anh Nguyễn Bá Hòa, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn JC ở khu công nghiệp Phố Nối A, điều khiển xe mô tô đi đến đoạn đường vắng thuộc thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một nhóm đối tượng chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt chiếc xe máy cùng số tiền hơn 1.300.000 đồng và một điện thoại di động.
Quá trình điều tra truy xét đến 10 h 30 phút ngày 20 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Cơ quan điều tra đã xác định nhóm đối tượng này cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ và ngày 18 tháng 8 tại phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào.
Thời đã thu giữ một thanh đao, bốn chiếc xe máy là vật chứng của các vụ cướp do các đối tượng gây ra.
Do có mâu thuẫn trên mạng xã hội, Võ Minh Điền và một youtuber khác đã hẹn nhau giảng hòa và có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất cáo trạng, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố bị can Võ Minh Điền, hay còn gọi là YouTuber Võ Minh Điền.
Sinh năm 1986, trú tại quận Bình Tân về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo kết luận điều tra, Võ Minh Điền là chủ kênh YouTube.
võ minh điển là chủ kênh youtuber điển đồ công thường xuyên live stream bán hàng trên mạng
Quá trình sử dụng mạng xã hội, Võ Minh Điền phát sinh mâu thuẫn với nhóm YouTuber của Hà Kim Ngân ở thành phố Nha Trang.
Sau thời gian thách thức nhau trên mạng, những người này huy động thêm người và hai nhóm hẹn nhau để giải quyết.
Khi gặp nhau, hai bên đã xảy ra ẩu đả khiến hai người bị thương, hư hỏng xe ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an quận Bình Tân đã vào cuộc điều tra xác định nguyên nhân và đưa Võ Minh Điển cùng nhiều người có liên quan về trụ sở để lấy lời khai.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán người, tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Nhơn ở phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn bản án 6 năm tù.
Đầu tháng 2 năm 2022, Nhân bị lừa đưa sang Campuchia làm hướng dẫn cách tạo các tài khoản game sàn giao dịch ảo và dụ dỗ lôi kéo con mồi tham gia các trò chơi.
Có nạp tiền trên mạng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Trong quá trình ở Campuchia, Nhân được quản lý gợi ý nếu như tìm được một người đưa sang Campuchia thì sẽ được hưởng thêm 100 đô la Mỹ và sẽ không bị bỏ đói đánh đập.
Đến tháng 3 năm 2022, thông qua Facebook và Zalo, Nhơn đã lừa một người bạn ở thành phố Quy Nhơn bán qua Campuchia.
Tháng 10 năm 2022, nạn nhân được gia đình chuộc về Việt Nam và đã đến cơ quan công an trình báo, tố cáo hành vi của Huỳnh Thanh Nhơn.
Một đối tượng mua bán số lượng lớn pháo nổ đang trên đường đi tiêu thụ vừa bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An phát hiện, bắt giữ và ra quyết định khởi tố.
Tăng vật thu giữ là gần 164 kg pháo nổ. Tất cả số pháo trên được đối tượng Cao Kỳ mua từ một đối tượng không rõ tên địa chỉ, sau đó vận chuyển từ tỉnh Kon Tum về thành phố Vinh để bán kiếm lời.
Tuy nhiên khi đi đến địa phận huyện Hưng Nguyên thì bị công an huyện Hưng Nguyên phát hiện và bắt giữ. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.